Tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã có buổi tiếp đoàn có công tỉnh Kon Tum nhân dịp đoàn ra Hà Nội và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại buổi tiếp, sau khi lắng nghe tâm tư nguyện vọng của đại diện các cán bộ lão thành, thương bệnh binh trong đoàn người có công tỉnh Kon Tum, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã biểu dương và ghi nhận những kết quả to lớn mà Đảng bộ, chính quyền các cấp của tỉnh Kon Tum trong việc quan tâm, chăm lo đến cuộc sống của người có công trên địa bàn, đồng thời mong muốn người có công tỉnh Kon Tum tiếp tục phát huy gương sáng của mình để giáo dục các thế hệ trẻ noi theo, đưa tỉnh Kon Tum ngày càng phát triển.
Trước những băn khoăn của người có công trong đoàn về một số chính sách.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đề nghị các cơ quan liên quan nhanh chóng hoàn thiện hệ thống chính sách hỗ trợ đối với người có công để bảo đảm tất cả người có công đều được thụ hưởng đầy đủ các chế độ theo quy định của nhà nước.